Điều tra mở rộng vụ sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm ở tp hcm và nhiều tỉnh thành phía Nam.
Sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với lực lượng chức năng liên quan khám xét phòng kiểm định xe cơ giới.
Cục Đăng kiểm Việt Nam ở địa chỉ số 18 Phạm Hùng, phường Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Sau khi cơ quan công an đọc lệnh khám xét, một số nhân viên giữ tài liệu đang vắng mặt.
Được triệu tập đến để tiến hành kiểm tra. Các nhân viên được yêu cầu ngồi ổn định trong phòng.
Để cơ quan điều tra phân loại, tiến hành khám xét theo trình tự, thủ tục quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc, chiều cùng ngày, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố, bắt tạm giam.
Thêm 6 bị can ở tp Hcm. Như vậy đến nay, Công an tp Hcm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 43 bị can về các tội môi rời hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân Hà Nội tiếp tục xét xử sơ thẩm vụ án nhận hối lộ.
Và vi phạm đấu thầu xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai và Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Sau khi các bị cáo và luật sư thực hiện bào chữa, đại diện Viện Kiểm sát trình bày phần đối đáp của mình.
Đại diện Viện Kiểm sát nêu các lý do truy tố, xét xử đối với bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Thay vì tạm đình chỉ điều tra dù bị cáo này đang bỏ trốn.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát quyết định giảm mức án đề nghị đối với ông Đinh Quốc Thái.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai từ 9 đến 10 năm tù xuống còn 8 đến 9 năm tù về tội nhận hối lộ.
Căn cứ mà Viện Kiểm sát đưa ra là do bị cáo Thái có thái độ rất thành khẩn, trung thực, nổi trội nhất trong vụ án.
Đồng thời thể hiện sự công tâm, ghi nhận của Viện Kiểm sát đối với tinh thần của bị cáo.
Một đối tượng dùng súng uy hiếp và cướp tiền của người dân đến giao dịch tại ngân hàng trên tỉnh lộ 76.
Thuộc xã.
Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu đang bị công an tỉnh Đồng Nai truy bắt.
Vào khoảng 14 h 30 chiều ngày hôm nay, tại phòng giao dịch thuộc Ngân hàng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank.
Chi nhánh Bắc Đồng Nai, một thanh niên mặc áo khoác, đội mũ bảo hiểm bất ngờ giơ súng hướng về các nhân viên trong quầy để uy hiếp cướp tài sản.
Lúc này có nhiều người dân đang đến giao dịch tại đây truy hô nên đối tượng chạy ra ngoài.
Trong lúc tẩu thoát bằng xe máy, đối tượng chĩa súng về lực lượng bảo vệ để thoát thân.
Hàng chục trinh sát được huy động để truy bắt đối tượng.
Một đối tượng ở huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu tự xưng là người xem bói lên đồng để lừa đảo người dân đưa tiền cúng giải hạn.
Rồi chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam để điều tra xử lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, bị can Nguyễn Văn Út ở xã Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi, lợi dụng sự mê tín của người dân.
Bảo họ đưa tiền cho mình để gửi đi các chùa nhờ cúng làm lễ thay cung đổi mạng, giải căn, giải hạn thì mới tai qua nạn khỏi.
Với thủ đoạn nêu trên, trong thời gian từ năm 2019 đến cuối năm 2021, Út đã lừa đảo nhiều người dân trên địa bàn tỉnh để chiếm đoạt số tiền hơn 740 triệu đồng.
Tại Bình Định, ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người, tuyên phạt bị cáo Trương Văn Hùng.
Sinh năm 1972, trú tại huyện Phù Cát, bản án 8 năm tù.
Em ruột của Hùng là Trương Văn Chín, sinh năm 1979, bị xử 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, vào ngày 29 tháng 3, hai anh em ruột Hùng và Chín có mâu thuẫn với vợ chồng hàng xóm là ông Mai Xuân Phụng, bà Phan Thị Anh.
Hùng lấy một cái quay tay máy cày bằng sắt đánh vào đầu ông Phụng gây thương tích 45%, đánh bà Anh gây thương tích 31%.
Còn Chín dùng ống kim loại đánh ông Phụng gây thương tích. Vợ chồng ông Phụng, bà Anh được cấp cứu kịp thời nên may mắn thoát chết.
Công an huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La đã bắt giữ thành công đối tượng Thảo A Lềnh, sinh năm 1965, hiện nay đang trú tại xã Hua Nhàn sau 23 năm lẩn trốn.
Tại cơ quan công an, Thảo An Lềnh khai nhận sau khi có quyết định truy nã của Công an tỉnh Hòa Bình vào năm 1999 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lềnh đã trốn về xã Hua Nhàn, huyện Bắc Yên. Tại đây, Lềnh đã thay tên và năm sinh từ Thảo A Lềnh sinh năm 1965 thành Thảo A Cha sinh năm 1966 và đăng ký hộ khẩu thường trú tại bản Hua Nong, xã Hua Nhàn.
Hiện đối tượng đang chờ để bàn giao cho công an tỉnh Hòa Bình xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều nay tại Tây Ninh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và người dân.
công nhân có hoàn cảnh khó khăn nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Bộ trưởng Tô Lâm đã thăm hỏi và trao tặng 150 phần quà cho đoàn viên công đoàn, người lao động có hoàn cảnh khó khăn tại khu công nghiệp Trảng Bàng, thị xã Trảng Bàng.
Tiếp đó, đồng chí Bộ trưởng đã tới thăm, làm việc và chúc Tết Tỉnh ủy Tây Ninh, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Công an tỉnh và tặng hơn 250 phần quà cho các gia đình khó khăn, hộ nghèo trên địa bàn.
Tại buổi làm việc và chúc Tết, Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả đạt được trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Tây Ninh trong năm vừa qua.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự. Đặc biệt, tỉnh Tây Ninh chăm lo cho gia đình chính sách, người dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn để chuẩn bị đón Tết ấm áp, no ấm và hạnh phúc.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong năm qua, Công an tỉnh Tây Ninh đã chủ động nắm tình hình, tham mưu với tỉnh ủy, UBND tỉnh ban hành nhiều chủ trương, giải pháp quan trọng, hiệu quả về bảo đảm an ninh trật tự.
Công tác phòng chống tội phạm đạt nhiều kết quả, vượt chỉ tiêu Bộ Công an giao, tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội, góp phần từng bước xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an ninh, an toàn, lành mạnh.
Đồng chí Bộ trưởng yêu cầu thời gian tới, Công an tỉnh Tây Ninh tiếp tục làm tốt công tác phối hợp với quân đội, biên phòng trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ đường biên, mốc giới và phát huy tính gương mẫu đi đầu trong thực hiện nhiệm vụ.
Bộ trưởng tin tưởng với ý chí và quyết tâm chính trị cao, Công an tỉnh Tây Ninh cùng với Đảng bộ, chính quyền và các lực lượng vũ trang tỉnh sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Sáng nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị tổng kết công tác.
công an tp hcm tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn hai mươi hai và triển khai nghị quyết chương trình công tác năm hai nghìn hai mươi ba
Đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an. Cùng dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Năm 2022, Công an thành phố luôn chủ động triển khai có hiệu quả các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị.
Công an tp Hồ Chí Minh đã mở nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, kéo giảm 7,37% so với cùng kỳ năm 2022.
Quyết liệt, nỗ lực thực hiện các nội dung đề án 06 đã chuyển dữ liệu về Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đạt 96.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm biểu dương những thành tích của Công an Thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2022.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, năm 2023, tình hình thế giới, khu vực tiếp tục biến động.
Tình hình trật tự an toàn xã hội còn tiềm mẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Vì vậy, Đại tướng Tô Lâm yêu cầu Công an thành phố phải giữ vững thế chủ động chiến lược.
Kịp thời tham mưu với cấp ủy, chính quyền, triển khai các phương án xử lý kịp thời.
Hiệu quả các tình huống phức tạp về an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an thành phố thực sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Công an thành phố cần tiếp tục triển khai thực hiện đảm bảo tiến độ, mục tiêu, yêu cầu.
Các nhiệm vụ được giao trong đề án 06 của Chính phủ, đẩy mạnh công tác cải cách.
Minh bạch hóa các thủ tục hành chính, dịch vụ công, lấy người dân, doanh nghiệp làm trung tâm phục vụ.
Thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ, cứu nạn cứu hộ.
Cũng tại hội nghị, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao các huân chương.
Huy chương danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn quốc cho Ban Giám đốc Công an Tp Hcm.
Và các bằng khen của Bộ Công an cho các đơn vị cá nhân có thành tích trong phong trào vì an ninh Tổ quốc năm 2022.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022.
hai mươi hai, triển khai công tác năm hai nghìn hai mươi ba.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo các đơn vị trực thuộc bộ.
Các đồng chí trong Đảng ủy, lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Năm 2022, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã bám sát chủ trương, định hướng tuyên truyền của Đảng.
Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, thực hiện tốt công tác thông tin tuyên truyền.
Xuất bản, điện ảnh, góp phần định hướng trong việc thực hiện đường lối chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, những chủ trương chỉ đạo hoạt động của Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an, đặc biệt đã làm nổi bật được vai trò của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và quyết tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận tinh thần chủ động.
Và những kết quả thành tích Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã đạt được trong năm hai nghìn hai mươi ba.
Thời gian tới, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu đơn vị cần tiếp tục quán triệt nghiêm túc, đầy đủ.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Nội dung hội nghị công an toàn quốc lần thứ 78 và tinh thần nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Được nêu ra tại hội nghị, đặc biệt là những nội dung liên quan đến công tác báo chí truyền thông.
Với tinh thần cầu thị và nghiêm túc, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Bí thư Đảng ủy.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã phát biểu tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Khẳng định trong thời gian tới, đơn vị sẽ phát huy những kết quả đạt được, khắc phục những mặt còn tồn tại hạn chế.
Đoàn kết, tích cực, phối hợp chặt chẽ với công an các đơn vị địa phương và các đơn vị chức năng.
Trong triển khai thực hiện, hoàn thành tốt chỉ tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ đặt ra.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Bằng khen của Bộ Công an, các danh hiệu cho các đồng chí lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong năm 2022.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và triển khai công tác năm 2023.
Tại cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương. Trong năm.
Năm 2022, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã tham mưu tăng cường công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Hướng dẫn về kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng trong Công an nhân dân.
Nổi bật đã tham mưu ban hành đề án nâng cao hiệu quả hoạt động của Ủy ban kiểm tra.
Cơ quan Ủy ban kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ghi nhận, biểu dương những thành tích mà cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã đạt được trong năm qua.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Yêu cầu thời gian tới, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương tiếp tục quán triệt phương châm.
Giám sát phải mở rộng, kiểm tra phải có trọng tâm trọng điểm trong thực hiện nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2023.
Các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78.
Và chương trình công tác năm 2023 của cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Cùng với đó, tập trung tham mưu chỉ đạo.
Cấp ủy, tổ chức Đảng các cấp trong Công an Nhân dân tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát tổ chức đảng, người đứng đầu, cán bộ chủ chốt.
Tiếp tục chỉ đạo cơ quan ủy ban kiểm tra các cấp tăng cường công tác nắm tình hình.
Nâng cao hiệu quả công tác phối hợp với các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, trong đó tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ.
Làm công tác kiểm tra Đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
Giỏi về chuyên môn nghiệp vụ, có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Theo thống kê, hiện toàn quốc có trên 247.000 người nghiện ma túy và người sử dụng trái phép chất ma túy.
Và khoảng 16.000 người bị quản lý sau cai nghiện.
Đây được xác định là nguồn cầu tiêu thụ ma túy rất lớn, gây áp lực không nhỏ đến công tác phòng chống tội phạm ma túy.
Với quyết tâm đấu tranh mạnh hơn với tội phạm ma túy, sáng nay tại Hà Nội.
hội nghị triển khai công tác năm hai nghìn hai mươi bốn
2023 của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã được tổ chức.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2022, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc đã đấu tranh thành công gần 24.000 vụ.
Bắt giữ 36 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ trên 740 kg heroin, gần 1,86 tấn và 3,7 triệu viên ma túy tổng hợp.
Cùng với hàng trăm kg thuốc phiện cần sa.
Đấu tranh truy bắt 363 đối tượng truy nã, trong đó bắt giữ Vũ Hoàng Oanh là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm, có 7 tiền án tiền sự.
Năm 2023, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy sẽ quán triệt và thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Với quan điểm là phòng ngừa và ngăn chặn ma túy từ xa, từ sớm, từ nơi xuất phát.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, những việc đã làm tốt trong năm 2022 phải làm tốt hơn.
Sâu sắc hơn trong năm 2023.
Trong đó tập trung làm tốt công tác quản lý người nghiện, xác định tình trạng nghiện và hoàn thiện hồ sơ đưa đi cai nghiện.
Không để phát sinh điểm, tụ điểm sử dụng trái phép chất ma túy, chủ động nắm chắc tình hình, thu thập tài liệu.
Xác lập chuyên án và đấu tranh, điều tra xử lý tội phạm về ma túy với phương châm không bắt khúc giữa, khám phá cả đường dây.
Bắt được đối tượng chủ mưu cầm đầu, điều tra triệt để, không làm oan sai, không để lọt tội phạm, không để Việt Nam trở thành địa bàn trung chuyển ma túy quốc tế.
Triển khai mở các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm về ma túy phức tạp nổi lên trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Trong đó tập trung triển khai lực lượng thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm về ma túy.
Góp phần bảo vệ an ninh, an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão và các sự kiện lớn của đất nước trong năm 2023.
Diễn ra trong 2 ngày 27 và 28 tháng 12, hội nghị tổng kết công tác công an năm 2022, triển khai chương trình công tác năm 2023 của Công an tỉnh Bắc Kạn đã diễn ra thành công tốt đẹp.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo.
Năm 2022, Công an Bắc Kạn đã bám sát mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, giải pháp công tác đề ra với mục tiêu kéo giảm 5% tội phạm.
Công an Bắc Kạn đã điều tra khám phá 215 trên 237 vụ, làm rõ 351 đối tượng, đạt tỷ lệ 90,7%, vượt 10,7% chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Công an tỉnh Bắc Kạn đã hoàn thành tổ chức công an xã.
Trấn chính quy tại 100% xã, thị trấn trên toàn tỉnh, về đích sớm hơn 6 tháng so với quy định.
Chỉ số cải cách hành chính và kết quả đo lường sự hài lòng của người dân, tổ chức năm 2022, Công an tỉnh Bắc Kạn đạt 95,03%.
Xếp loại xuất sắc. Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao kết quả Công an tỉnh Bắc Kạn đạt được trong năm 2022.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Công an tỉnh Bắc Kạn tập trung triển khai thực hiện nghiêm, có hiệu quả nghị quyết của Đảng.
Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an.
Tập trung làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, triển khai có hiệu quả và chất lượng đề án 06 của Thủ tướng Chính phủ.
Gắn với giải quyết các thủ tục hành chính qua dịch vụ công trực tuyến.
Trước mắt, toàn lực lượng công an tỉnh tập trung triển khai thực hiện tốt đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các lễ hội đầu xuân năm 2023.
Hội nghị tổng kết công tác công an năm 2022 và triển khai nhiệm vụ năm 2023 cũng được Công an tỉnh Ninh Thuận tổ chức trong ngày hôm nay.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và.
Phát biểu chỉ đạo.

Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Công an tỉnh Ninh Thuận tiếp tục đẩy mạnh công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Rèn luyện phẩm chất đạo đức, bồi dưỡng nâng cao trình độ nghiệp vụ pháp luật.
Thường xuyên quan tâm chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ, nhất là lực lượng công an cơ sở, xã, phường, thị trấn.
Chú trọng công tác thanh tra kiểm tra, thực hiện các quy trình, quy định, kỷ luật, kỷ cương trong công tác của lực lượng.
Trong công tác bảo vệ an ninh trật tự phải làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, đảm bảo ổn định an ninh trong các lĩnh vực.
Tập trung đồng bộ nhiều biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội, quyết liệt đấu tranh kéo giảm tội phạm.
Tăng cường đấu tranh với các loại tội phạm gia tăng trong năm hai nghìn hai mươi ba.
Mặt khác, Công an tỉnh Ninh Thuận tiếp tục nâng cao chất lượng về hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Trọng tâm là thực hiện đề án 06 của chính phủ, tăng cường tuần tra kiểm soát, kéo giảm tai nạn giao thông.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, kết hợp thực hiện tốt các biện pháp bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ trong mọi điều kiện tình huống.
Tối nay tại Hà Nội, Cục Y tế Bộ Công an phối hợp với Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tổ chức lễ trao giải tôn vinh các tác giả, nhóm tác giả đã đạt kết quả cao trong công tác tuyên truyền.
Về hình ảnh lực lượng công an nhân dân với nhiệm vụ bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đến dự buổi lễ trao giải có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Qua 3 tháng phát động cuộc thi phóng sự phản ánh hoạt động của lực lượng công an trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ môi trường.
bảo vệ đa dạng sinh học, chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu.
Ban tổ chức đã nhận được số lượng lớn tác phẩm ở nhiều thể loại khác nhau, có thời lượng cũng như cách thức thể hiện khác nhau.
Với sự đa dạng về chủ đề, phong phú về nội dung, nhiều tác phẩm đã khai thác sâu về phong trào bảo vệ môi trường.
Bảo tồn đa dạng sinh học, phòng chống rác thải nhựa, phân loại chất thải rắn tại nguồn.
Hưởng ứng phong trào trồng 1 tỷ cây xanh của lực lượng công an.
Các mô hình, sáng kiến hay, các sản phẩm sáng tạo phục vụ công tác bảo vệ môi trường tại các đơn vị công an cũng được đề cập.
Cuộc thi đã trao một giải nhất cho nhóm tác giả Nguyễn Thị Mai, Nguyễn Minh Tuấn, Công an tỉnh Quảng Nam.
Với tác phẩm Điểm tựa của nhân dân, cùng hai giải nhì, ba giải ba, năm giải khuyến khích và 10 giải có tác phẩm ấn tượng nhất.
Với tinh thần chủ động, đổi mới, quyết tâm, quyết liệt tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Sáng nay, Công an tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022, triển khai chương trình công tác năm 2023.
Sự và chỉ đạo hội nghị là đồng chí Chẩu Văn Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận biểu dương những thành tích Công an tỉnh Tuyên Quang đã đạt được trong năm 2022.
Bên cạnh những kết quả đạt được, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cũng chỉ rõ một số nhiệm vụ trọng tâm mà công an tỉnh cần tập trung trong thời gian tới.
Trong đó cần tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2023.
Và kết luận của đồng chí Bộ trưởng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78, bám sát khẩu hiệu hành động, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bên cạnh đó, tiếp tục coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng và các tổ chức đoàn thể quần chúng, tạo nên sức mạnh tổng hợp trong công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Cùng với đó, tập trung chỉ đạo làm tốt công tác đảm bảo an ninh trên địa bàn, không để bị động bất ngờ, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Gắn với cải cách thủ tục hành chính, tập trung thực hiện đề án 06 của chính phủ và các dịch vụ công của ngành công an.
Chiều cùng ngày, Công an tỉnh Hà Giang đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022, triển khai công tác công an năm 2023. Sự hội nghị có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong năm 2022, Công an tỉnh Hà Giang đã thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và đối ngoại của địa phương.
Trong đó 29 trên 36 chỉ tiêu đạt và vượt kế hoạch đề ra.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận và biểu dương những thành tích Công an tỉnh Hà Giang đã đạt được trong năm qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị Công an tỉnh Hà Giang tiếp tục thực hiện nghiêm những chỉ thị, nghị quyết của Trung ương, của Bộ Công an, của tỉnh về công tác công an năm 2023.
Chấp hành tốt kỷ luật kỷ cương, xây dựng đội ngũ cán bộ, chiến sĩ trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, giảm tỷ lệ các loại hình tội phạm.
Trước mắt cần tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, tấn công, chấn áp quyết liệt các loại tội phạm, nhất là các hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển và đốt pháo nổ trái phép.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, chạy quá tốc độ, giữ gìn an toàn tuyệt đối tình hình an ninh trật tự, bảo vệ an toàn các hoạt động của tỉnh.
Dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão và các hoạt động lễ hội mừng Đảng, mừng xuân, các sự kiện chính trị, văn hóa, xã hội diễn ra trên địa bàn.
Tăng cường nghiên cứu chiến lược về công tác khoa học kỹ thuật và công nghệ trong công an nhân dân là một trong những nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm trong năm 2023.
Vừa được Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an nhấn mạnh tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022, triển khai công tác năm 2023, tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Cùng với việc chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh, Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an cho biết.
Năm 2023, viện sẽ chủ động tổ.
Chức hoạt động nghiên cứu, chế tạo các sản phẩm khoa học kỹ thuật và công nghệ tiên tiến hiện đại áp dụng trong thực tiễn công tác công an.
Tập trung thực hiện hiệu quả các đề tài được giao thuộc 4 chương trình khoa học và công nghệ trọng điểm của Bộ Công an.
Chủ động phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ xây dựng triển khai phương án tham gia bảo vệ các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa lớn của Đảng, Nhà nước và quốc tế được tổ chức tại Việt Nam trong năm 2024.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế và triển khai các giải pháp tích cực, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ làm công tác nghiên cứu khoa học và công nghệ.
Năm qua, công tác nghiên cứu khoa học được viện tiếp tục đẩy mạnh với nhiều đề tài nghiên cứu, sản phẩm khoa học mới có giá trị ứng dụng thực tiễn cao trong công tác công an và tham gia nghiên cứu có hiệu quả các chương trình khoa học và công nghệ trọng điểm của Bộ Công an.

Thời gian qua vẫn còn một số hạn chế, khó khăn vướng mắc.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận, làm rõ một số nội dung trọng tâm.
Như nghiên cứu, đánh giá các quy định của pháp luật về công tác kiểm tra.
Xử lý vi phạm pháp luật về môi trường theo thẩm quyền của lực lượng công an nhân dân.
Xác định những vấn đề cần tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện, đề xuất với lãnh đạo Bộ Công an.
Các giải pháp nâng cao hiệu quả công tác kiểm tra, xử lý vi phạm pháp luật về môi trường.
Đề xuất, kiến nghị những giải pháp cụ thể, thiết thực trong hoàn thiện lý luận.
Nâng cao hiệu quả công tác kiểm tra, xử lý vi phạm pháp luật của lực lượng trong tình hình mới.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ tuyên dương học viên tốt nghiệp xuất sắc tiêu biểu.
Năm 2022 trong Công an Nhân dân. Đây là năm đầu tiên thực hiện việc xét chọn lọc học viên.
Theo quyết định số 8318 ngày 9 tháng 11 năm 2022 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Ban hành quy chế tuyên dương học viên tốt nghiệp xuất sắc.
Tiêu biểu trong Công an Nhân dân, gọi tắt là quy chế.
Buổi lễ nhằm ghi nhận, biểu dương các học viên Công an Nhân dân tốt nghiệp xuất sắc tiêu biểu.
Năm 2022 tại các cơ sở đào tạo trong và ngoài ngành, nhân rộng thúc đẩy phong trào thi đua học tập.
rèn luyện tốt trong học viên các trường Công an Nhân dân và học viên Công an Nhân dân.
Gửi đi đào tạo ngoài ngành và nước ngoài, động viên khích lệ học viên tiếp tục phát huy.
Những thành tích đã đạt được vào thực tiễn công tác chiến đấu tại công an các đơn vị địa phương.
Tại buổi lễ, 67 học viên thuộc các học viện trường Công an Nhân dân đã được tuyên dương.
Khen thưởng về thành tích học tập và tốt nghiệp. Đây là những hạt nhân điển hình tiêu biểu, nổi bật.
Trong học tập, rèn luyện, tích cực tham gia và đạt nhiều thành tích trong các hoạt động.
Phong trào thi đua do các cấp phát động tổ chức.
Thưa quý vị, để nâng cao hiệu quả và đẩy mạnh công tác phối hợp tuyên truyền về lực lượng công an nhân dân trên hệ thống báo chí trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân với vai trò là cầu nối đã xây dựng các kế hoạch, đặc biệt là tổ chức các chuyến đi thâm nhập thực tế tại công an các đơn vị địa phương.
Có thể nói đây là một cái hoạt động hết sức quan trọng. Một là chúng ta để các cái phương tiện truyền thông bên ngoài hiểu được cái hình ảnh và công việc của lực lượng công an.
Thứ hai là chúng ta cũng chia sẻ các cái nội dung thông tin mà về lĩnh vực an ninh trật tự cũng như là an toàn xã hội để cho các cái cơ quan truyền thông bên ngoài nắm được và đồng hành cùng với cả lực lượng truyền thông công an.
Thao trường đổ mồ hôi, chiến trường bất đổ máu. Khẩu hiệu này luôn là lời nhắc nhở đối với lực lượng sẵn sàng chiến đấu mang tên cảnh sát cơ động.
Đối với các cơ quan báo chí ngoài lực lượng công an nhân dân, cơ hội được thâm nhập thực tế cuộc sống, công tác huấn luyện của cán bộ chiến sĩ là rất ít.
Do vậy, khi có được cơ hội như thế này, đối với các phóng viên báo chí, môi trường này sẽ là hình ảnh chân thực nhất về lực lượng công an nhân dân.
Việc được thâm nhập thực tế vào cái việc huấn luyện, đào tạo của lực lượng Công an Nhân dân, mình cảm thấy với tư cách là một người phóng viên, mình cảm thấy đây là một điều rất là thú vị.
Việc này giúp mình cảm nhận, hiểu rõ hơn về những cái vất vả, khó khăn của những người lính.
Họ phải trải qua quá trình đào tạo rất là gian khổ để.
Đất nước. Để đổi mới nội dung, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền về nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân với vai trò vừa là cầu nối, vừa trực tiếp thực hiện, đã xây dựng nhiều kế hoạch hợp tác truyền thông, đặc biệt là tổ chức cho phóng viên báo chí được thâm nhập thực tế tại công an các đơn vị địa phương.
Qua đó phản ánh sinh động cuộc sống, công tác chiến đấu và những khó khăn vất vả, cống hiến của lực lượng công an nhân dân, lan tỏa được hình ảnh người chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Từ khi mà Cục Truyền thông Công an Nhân dân Bộ Công an đã phối hợp với lại các cơ quan báo chí, trong đó có báo Nhân dân của chúng tôi ấy, thì cái công tác mà để kết nối với các đơn vị sẽ thuận lợi và dễ dàng hơn.
Khi mà chúng tôi muốn là có thể là một bài viết, ví dụ như là hôm nay bài viết về lực lượng cảnh sát cơ động.
Thì Cục Truyền thông cũng đã là đơn vị kết nối để cho chúng tôi đi, thì các thủ tục cũng như là giấy tờ nó cũng đơn giản hơn rất là nhiều và cũng cho chúng tôi được đi thâm nhập thực tế nó cũng đơn giản hơn.
Để song hành cùng với cái triển khai thực hiện nhiệm vụ chính trị thì chúng tôi thấy công tác tuyên truyền để làm rõ cái nổi bật những cái khó khăn vướng mắc.
Rồi những thành tích chiến công đóng góp của lực lượng cảnh sát cơ động trong cái công cuộc bảo vệ an ninh quốc gia và đảm bảo trật tự an toàn.
Xã hội là rất quan trọng. Thời gian vừa qua giữa cục truyền thông với lại.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động là có cái sự phối hợp rất nhịp nhàng, cho nên là cái việc tuyên truyền làm nổi bật cái hình ảnh của lực lượng cảnh sát cơ động.
Những đóng góp chiến công của lực lượng cảnh sát cơ động trong cái chung của công an nhân dân là rất rất là nổi bật.
Không chỉ các thành phố lớn mà tại các tỉnh biên giới, vùng sâu vùng xa, công tác đảm bảo an ninh trật tự luôn đóng vai trò quan trọng.
Đây cũng là những địa bàn mà Cục Truyền thông Công an Nhân dân hướng tới để phóng viên báo chí ngoài lực lượng công an có dịp để trải nghiệm thực tế.
Thời gian tới thì là chúng tôi sẽ đưa các phóng viên các ngành ngoài, các đơn vị truyền thông ngoài hiểu kỹ lực lượng công an hơn.
Ở những vùng khó khăn hơn thì cái việc mà thông qua thực tiễn và quan sát trực tiếp các cái hoạt động thường thường nhật, đặc biệt là lực lượng công an xã.
Thì các phóng viên hiểu được.
Nhiều hơn về các muôn mặt công tác của lực lượng công an trong cuộc sống bình thường.
Và từ đó thì cái việc mà tuyên truyền và cái việc ghi nhận hình ảnh của người chiến sĩ công an trong cái từng ngày, từng giờ công việc thường nhật của họ.
Thì nó sinh động hơn và sát với thực tiễn hơn.